Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Liên bang Nga vào chiều ngày 22 tháng 5 tại Moscow.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc hội kiến với Tổng thống Liên bang Nga Vladimir Putin.
Tại cuộc hội kiến, hai bên đánh giá cao thành tích hợp tác thương mại thời gian qua.
Với việc triển khai hiệu quả Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Liên minh Kinh tế Á Âu.
Hai bên nhất trí cho rằng còn rất nhiều tiềm năng để thúc đẩy hợp tác, đưa kim ngạch thương mại.
Hai chiều lên 10 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020.
Hai nhà lãnh đạo khẳng định tầm quan trọng của hợp tác năng lượng và dầu khí đối với quan hệ Việt Nga.
Nhất trí tiếp tục khuyến khích và tạo điều kiện thuận lợi cho hoạt động của các doanh nghiệp dầu khí.
Hai nước tại Việt Nam và Liên bang Nga, cũng như thúc đẩy triển khai dự án.
Trung tâm Nghiên cứu Khoa học và Công nghệ Hạt nhân tại Việt Nam, coi đây là lĩnh vực hợp tác triển vọng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Nga là đối tác tin cậy của Việt Nam.
Trong lĩnh vực quốc phòng, an ninh và kỹ thuật quân sự.
Tổng thống Putin khẳng định Nga ủng hộ giải quyết mọi tranh chấp tại Biển Đông.
Bằng biện pháp hòa bình, phù hợp với luật pháp quốc tế.
Bao gồm Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1900.
Thực hiện đầy đủ DOC và sớm xây dựng COC.
Nhân dịp này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chuyển tới Tổng thống Nga Putin.
Lời thăm hỏi và lời mời sớm thăm Việt Nam của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Tổng thống Putin vui vẻ nhận lời và sẽ thu xếp sớm thăm Việt Nam.